Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby mới đây đã công bố gói viện trợ bổ sung trị giá 2 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng các trang thiết bị quân sự mà Mỹ cung cấp cho Ukraine chỉ nên được sử dụng để tăng cường khả năng phòng thủ cho Ukraine.
Thay vì tấn công các mục tiêu trên lãnh thổ Nga.
Trả lời câu hỏi về việc đã đến lúc xem xét lại lệnh cấm Ukraine sử dụng vũ khí Mỹ để tấn công lãnh thổ Nga hay chưa.
Ông Kirby cho biết Washington đang theo dõi chặt chẽ các cuộc tấn công của Nga ở đông bắc Ukraine.
Và làm việc suốt ngày đêm để chuyển vũ khí và thiết bị đến tay lực lượng Ukraine để đẩy lùi các cuộc tấn công đó.
Tuy nhiên, Mỹ không khuyến khích cũng như không cho phép sử dụng hệ thống vũ khí do Mỹ cung cấp trong cuộc tấn công vào bên trong lãnh thổ Nga.
Đầu tuần này, các nghị sĩ Ukraine đã tới Washington trong nỗ lực thuyết phục Nhà Trắng dỡ bỏ hạn chế về việc sử dụng vũ khí viện trợ.
Kiev cũng được cho là đã yêu cầu phương Tây trợ giúp thông tin tình báo.
Về các mục tiêu ở Nga.
Trước đó, hôm 15 tháng 5, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Mỹ sẽ không ngăn Ukraine tiến hành các cuộc tấn công sâu vào lãnh thổ Nga bằng vũ khí do Mỹ cung cấp.
Washington không đặc biệt khuyến khích Kiev làm như vậy, nhưng cũng sẽ không cản trở.
Nga cáo buộc NATO và các nước EU khuyến khích Ukraine tấn công các khu dân cư bằng cách sử dụng tên lửa tầm xa do phương Tây cung cấp.
Trong khi đó, Kiev lập luận rằng Nga có thể tiến hành các cuộc tấn công mới nhất là do Ukraine bị hạn chế sử dụng vũ khí của phương Tây.
Cũng như sự chậm trễ trong việc chuyển giao vũ khí viện trợ.